Trong khi tục dựng cây nêu ngày Tết ở nhiều nơi đã dần mai một theo thời gian.
Thì ở một nơi vùng ven biển huyện Bố Trạch của tỉnh Quảng Bình vẫn giữ được nét đẹp truyền thống này.
Cứ vào dịp cuối năm, người dân nơi đây lại dựng nêu để trừ tà, xua đuổi cái xấu và cầu mong may mắn trong năm mới.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Cứ mỗi dịp cuối năm, ông Lê Ngọc Len, xã Đức Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lại cùng gia đình đến chợ bán cây nêu để tìm mua một cây vừa ý.
Đối với ông Len và người dân nơi đây, việc chọn mua một cây nêu hết sức quan trọng.
Bởi đó là biểu tượng của sức mạnh, sự may mắn của gia đình trong năm mới.